Thưa quý vị, liên quan đến vụ gửi con đi chữa bệnh, bố mẹ nhận về hũ tro cốt.
Ngày 7 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Bảo Lộc đã đưa ra xét xử hai bị cáo.
Lê Minh Quang, 46 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và Cao Thị Thu Bích, 40 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Minh Quang 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Cao Thị Thu Bích 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Tòa án Nhân dân tp Bảo Lộc cũng buộc hai bị cáo bồi thường cho gia đình ông NHN, bố cháu bé, số tiền 200 triệu đồng.
Trước đó, ngày 27 tháng 11 năm 2023, Tòa án Nhân dân thành phố Bảo Lộc đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo trên.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung có liên quan đến kiến nghị của gia đình bị hại.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Bảo Lộc, ngày 3 tháng 3 năm 2022, gia đình anh NHN từ thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vào thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng để gửi con trai là cháu NLMQ sinh năm 2019 cho Lê Minh Quang chăm sóc, chữa bệnh.
Sau khi nhận cháu Quy được 2 đến 3 ngày, thấy cháu Quy có biểu hiện ho, nóng sốt nên Quang đã test nhanh COVID-19 thì biết cháu bị bệnh.
Tuy nhiên, Quang nói Bích mua thuốc về nhà.
Tự điều trị cho cháu Quy.
Ngày 5 tháng 3 và ngày 8 tháng 3, Quang thông báo cho anh N biết tình hình sức khỏe của con trai lúc bị bệnh và khỏi bệnh.
Đến ngày 23 tháng 3 năm 2022, thấy cháu Quy bị ho, sốt trở lại, nghĩ cháu vừa bị Covid-19 nên Quang không test cho cháu nữa và cũng không thông báo cho gia đình anh N.
Rạng sáng ngày 25 tháng 3, Quang đến kiểm tra thì thấy cháu Quy sức khỏe yếu và có biểu hiện ngày càng lịm dần.
Qua gọi chị Cao Thị Thu Bích lái xe chở cháu Quy đi bệnh viện.
Tuy nhiên trên đường đi, Quang phát hiện cháu Quy đã tử vong nên cùng Bích quay xe trở lại nhà thuê ở phường Lộc Tiến.
Sau khi cháu Quy tử vong, Quang không thông báo cho gia đình anh N và chính quyền địa phương.
Quang và Bích tự ý di chuyển và hỏa táng cháu Quy tại vườn của Quang ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khoảng 7 giờ đồng hồ hỏa táng, Quang dùng xô nhựa đựng toàn bộ tro cốt cháu Quy.
Rồi cùng bà Bích về thành phố Huế, bàn giao hũ tro cốt cho gia đình nạn nhân.
Sau đó bố của cháu bé đã gửi đơn tố cáo Lê Minh Quang có hành vi xâm phạm cháu.
Sáng ngày 8 tháng 3, lãnh đạo thị ủy Đông Hòa Phú Yên cho biết.
Ủy ban Kiểm tra Thị ủy đã có quyết định đình chỉ sinh hoạt Đảng đối với bà Nguyễn Thị Lệ Thúy.
Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ phường Hòa Hiệp Nam, do có hành vi dùng dao gây thương tích cho tình địch.
Bà Thúy là nghi phạm đã dùng dao tấn công gây thương tích cho chồng là ông PNH, 38 tuổi.
Phó hiệu trưởng một trường tiểu học, và bà LTTQ, 38 tuổi, cùng quê thị xã Đông Hòa.
Theo thị ủy Đông Hòa, ngay sau khi cơ quan điều tra công an thành phố Tuy Hòa thực hiện các bước tố tụng đối với bà Thúy.
Thường trực Thị ủy Đông Hòa đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Thị ủy thực hiện các bước đình chỉ sinh hoạt Đảng theo quy định.
Trước đó, trưa ngày 21 tháng 2, do nghi ngờ.
Ông Hát có quan hệ bất chính nên bà Thúy thuê khách sạn để đánh ghen.
Phát hiện chồng đi ra từ phòng nghỉ, bà Thúy lấy dao thủ sẵn đe dọa, yêu cầu chồng trở lại phòng để chụp hình.
Làm bằng chứng về mối quan hệ bất chính với người phụ nữ khác.
Khi ông Hát từ chối gạt tay bỏ đi, bà Thúy cầm dao gây thương tích cho chồng.
Sau đó, vợ phó hiệu trưởng đập cửa phòng yêu cầu bà Quy mở cửa.
Khi vào được phòng khách sạn, bà Thúy cầm dao khống chế, tra hỏi, tấn công bà Quy.
Ngay sau đó, bà Thúy bị tạm giữ hình sự, khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Trước khi sự việc xảy ra, bà Thúy đang giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Thường Xuân, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1984, có biệt danh Tuấn Phỏ Mã, có hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, thị trấn Thường Xuân.
Thế nhưng ít khi có mặt tại địa phương.
Trước khi bị bắt, Tuấn thường xuyên đi đến các chốt kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Quay clip quá trình thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông và đăng tải lên tài khoản Facebook, TikTok.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Xuân cho biết, khoảng 10 năm nay, Hoàng Đình Tuấn rất ít ở nhà.
Bố mẹ của Tuấn hiện đang buôn bán tại chợ ở quê, em trai sinh năm 1991 là lao động tự do.
Cũng theo vị này, Tuấn lấy vợ ở xã Lương Sơn, huyện Thường Xuân.
Sau đó hai vợ chồng chuyển vào Đồng.
Nai làm ăn, sinh sống.
Về thân nhân của Hoàng Đình Tuấn, đối tượng này đã có tiền án về tội làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại Đồng Nai.
Và phải chấp hành án 3 năm tù giam.
Chấp hành xong án phạt tù, vợ chồng Tuấn không ở quê mà chuyển ra Bắc Ninh.
Gia đình Hoàng Đình Tuấn đều thuần nông.
Trước đó, từ đêm ngày 15 tháng 1 đến chiều ngày 16 tháng 1.
Tại quán bia ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Các đối tượng gồm Hoàng Đình Tuấn, Đỗ Văn Bình sinh năm 1996.
Trần Văn Phúc sinh năm 1989, cùng chú tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Huy sinh năm 2004, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Cùng đánh bạc dưới hình thức chơi pia được thua bằng tiền.
Ngày 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bình và Huy.
Một ngày sau đó tiếp tục ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phúc và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Tuấn, đều về hành vi đánh bạc.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong đã phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp của cơ quan cảnh sát điều tra.
Đồng thời tích cực phối hợp đấu tranh mở rộng vụ án.
Hoàng Đình Tuấn có tài khoản trên các trang mạng xã hội Facebook, TikTok là Tuấn Phò Mã.
Thưa quý vị, lợi dụng đêm tối, Hồ Quốc Tỉnh dùng xe đạp xào quanh các tuyến đường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Khi phát hiện nhà dân, cửa hàng, cửa hiệu không có người trông coi, Tỉnh dùng kìm cộng lực phá khóa đột nhập vào bên trong trộm cắp tài sản.
Trong vòng một năm, đối tượng này thực hiện hơn 20 vụ trộm cắp đột nhập tại Đà Nẵng và chiếm đoạt nhiều tài sản với tổng giá trị hơn 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa phá chuyên án bắt giữ Hồ Quốc Tỉnh, 38 tuổi, trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra nhiều vụ trộm cắp gây thiệt hại lớn về tài sản, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Cuối tháng 2 vừa qua, lực lượng công an xác định Hồ Quốc Tỉnh là đối tượng nghi vấn gây ra các vụ trộm.
Đến ngày 6 tháng 3, ban chuyên án tiến hành bắt giữ Hồ Quốc Tỉnh để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tỉnh khai nhận do không có công ăn việc làm nên lấy việc trộm cắp tài sản làm nguồn sống chính.
Thủ đoạn là lợi dụng đêm khuya, Tỉnh dùng xe đạp xảo quanh các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Khi phát hiện nhà dân, cửa hàng, cửa hiệu nào không có người trông coi hoặc khóa cửa ngoài, Tỉnh dùng kìm cộng lực cắt khóa đột nhập vào bên trong tìm tài sản có giá trị để lấy. Bằng thủ đoạn này, từ năm
Năm 2023 đến khi bị bắt giữ, Hồ Quốc Tỉnh đã gây ra hơn 20 vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các quận Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ, Thanh Khê, Sơn Trà và huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tổng giá trị tài sản trộm cắp hơn 500 triệu đồng.
Cùng với việc bắt giữ Hồ Quốc Tỉnh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã thu giữ nhiều tăng vật, tài liệu liên quan.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Mới đây do không chấp hành hiệu lệnh về dừng xe, một đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, đâm thẳng vào tổ công tác.
Khiến cho một chiến sĩ cảnh sát giao thông công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang bị thương, phải đưa đi cấp cứu.
Khoảng 8 giờ 50 phút ngày 6 tháng 3, trong lúc tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đang làm nhiệm vụ trên đường tỉnh 290.
Đoạn qua thị trấn Bắc Lý, đã phát hiện nam thanh niên điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu nên dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, thay vì chấp hành hiệu lệnh dừng xe, đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, tông thẳng vào tổ công tác cảnh sát giao thông.
Vụ việc khiến một cán bộ cảnh sát giao thông bị hất văng, bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc trên, tổ công tác đã khống chế đối tượng để bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa xử lý theo quy định. Đồng thời đưa người bị.
Tại cơ quan công an, đối tượng được làm rõ là Trần Quang Huy, sinh năm 2005, trú tại tổ dân phố Đông Trong Đầm, thị trấn Bắc Lý, Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Qua kiểm tra, đối tượng không có nồng độ cồn, không có chất kích thích dạng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa đang tạm giữ đối tượng để điều tra, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, chỉ vì một số mâu thuẫn trong cuộc sống, nhiều người lựa chọn giải quyết bằng biện pháp tiêu cực, dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật.
Đơn cử như vụ việc mới đây tại tỉnh Bình Thuận, sau khi nghe người cha kể lại chuyện bị dọa đánh lúc chăn vịt thả đồng.
Nam thanh niên 24 tuổi đã rủ theo một số đối tượng khác đến nhà đối phương nổ súng uy hiếp.
Ngày 7 tháng 3, Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận cho biết đã triệu tập các đối tượng liên quan đến vụ nhóm thanh niên dùng súng bắn vào nhà dân tại thị trấn Ma Lâm.
Theo điều tra ban đầu, trước đó ông NVP, 53 tuổi, trú tại xã Hàm Chí, huyện Hàm Thuận Bắc.
Và anh TTL, 34 tuổi, trú tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc, có mâu thuẫn với nhau trong việc chăn vịt thả đồng.
Khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 3, anh L đến gặp và đe dọa sẽ dằn mặt ông P nếu tiếp tục thả vịt trên đồng ruộng do anh L quản lý.
Sau đó khi về đến nhà, ông P kể lại sự việc bị đe dọa cho hai người con là NVT 27 tuổi và NVH 24 tuổi nghe.
Biết chuyện, Hát đã điện thoại cho một số đối tượng khác cầm theo hung khí qua nhà anh L để nói chuyện.
Khi đến trước nhà.
Anh L, đối tượng TCT, 28 tuổi, trú tại xã Hàm Đức, em họ của Hát, đã dùng một khẩu súng bắn vào nhà ông L để uy hiếp.
Toàn bộ vụ việc được camera nhà dân ghi lại, sau đó đăng tải lên mạng xã hội.
Theo hình ảnh camera, thời điểm xảy ra vụ nổ có 7 nam thanh niên đi trên ba xe máy dừng trước nhà anh L.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Công an huyện Hàm Thuận Bắc đã tổ chức xác minh vụ việc, truy xét các đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định khẩu súng do đối tượng TCT sử dụng là loại thể thao, bắn đạn cao su.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Ngày 7 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam một đối tượng có hộ khẩu thường trú trên địa bàn.
Để điều tra về hành vi đồi bại với người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Huỳnh Tiến Thịnh sinh năm 1985, ngụ tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Là nhân viên một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Vũng Liêm.
Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm tiếp nhận đơn tố giác tội phạm.
Của gia đình bị hại về việc bé GMC sinh năm 2009, ngụ tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Đang ở nhờ nhà người thân để đi học ở xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, thì bị Thịnh giở trò đồi bại.
Theo lời khai ban đầu của Thịnh và bị hại, thì trong khoảng thời gian từ đầu tháng 9 năm 2023 đến ngày 6 tháng 10 năm 2023.
Thịnh và em C quen biết nhau và phát sinh tình cảm. Thịnh đã nhiều lần thực hiện hành vi nắm tay, hôn vào hai bên má của C.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đang tiếp tục làm rõ để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 7 tháng 3, Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam, Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Lực lượng chức năng đã ứng cứu thành công một ngư dân nguy kịch.
Sau khi lênh đênh 28 tiếng trên vùng biển Hoàng Sa.
Trước đó vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 3, khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa, ngư dân Hoàng Minh Nhơn, 26 tuổi.
Ngụ tại huyện Thăng Bình, Quảng Nam, thuộc tàu QNA 94916 TS bị lật thuyền thúng rơi xuống biển mất tích.
Tàu QNA 94916 TS cùng với các tàu thuộc tổ đội đã nỗ lực tìm kiếm.
Đến 11 giờ ngày 5 tháng 3, tìm thấy anh Nhơn và đưa lên tàu chăm sóc trong tình trạng sức khỏe suy yếu.
Anh Nhơn đã trôi giạt 28 giờ trên biển dưới thời tiết lạnh.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 6 tháng 3, tình trạng của ngư dân này tiếp tục suy yếu nghiêm trọng kèm với các triệu chứng khó thở, đau ngực và bất tỉnh.
Thuyền trưởng tàu QNA 94916 TS đã liên lạc về Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Việt Nam MRCC thông báo tình hình khẩn và yêu cầu Việt Nam MRCC có biện pháp hỗ trợ cho tàu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ tàu QNA 94916 TS.
Trung tâm đã hướng dẫn hải trình ngắn nhất để tàu hướng về bờ.
Đồng thời phối hợp thông tin với Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng để tư vấn y tế từ xa cho tàu và hướng dẫn tàu sơ cứu cho nạn nhân.
Theo chẩn đoán từ các y bác sĩ, nạn nhân Hoàng Minh Nhân hiện đang bị suy hô hấp nghiêm trọng, mất thân nhiệt.
Thân thể có nhiều dấu vết của chấn thương do va đập, nghi nội chấn thương.
Tình trạng nạn nhân hết sức nguy kịch do đã mất trí giác, hôn mê do suy hô hấp, không ăn uống được.
Có thể dẫn đến tử vong nếu không được tiếp cận y tế chuyên khoa kịp thời.
Lúc 12 h 40 phút ngày 6 tháng 3, tàu SR 412 được lệnh rời cầu cảng tại Đà Nẵng, khẩn trương đến hiện trường cứu nạn ngư dân.
Cùng đi còn có ekip bác sĩ của Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng.
Bằng tốc độ hành trình nhanh nhất, lúc 1 giờ 18 phút ngày 7 tháng 3, lực lượng cứu nạn hàng hải tiếp cận tàu QNA 94916 TS.
Và triển khai cấp cứu tại chỗ.
Tình trạng ngư dân Nhơn lúc này hết sức nguy kịch do bị đa chấn thương.
Suy hô hấp, kiệt sức, không phản ứng với các biện pháp kiểm tra lâm sàng.
Sau khi trải qua ca cấp cứu, ngư dân tiếp tục được chuyển lên tàu SAR 412 để được chăm sóc y tế đặc biệt và khẩn trương đưa về bờ.
Liên quan đến vụ việc 4 thủy thủ Việt Nam trên tàu hàng trúng tên lửa của Houthi, trong đó có một người thiệt mạng.
Mới đây, Cục Hàng hải Việt Nam đã đề nghị Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập hỗ trợ trong việc bảo vệ quyền lợi cho các thủy thủ Việt Nam.
Cũng như đưa các thuyền viên trở về nước.
Thông tin từ công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ hàng hải Hải Phòng.
Trụ sở tại đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng cho hay.
Đơn vị đã gửi thông báo về việc 4 thuyền viên tàu True Confidence gặp nạn trên vùng biển nước ngoài.
Theo đó, ngày 6 tháng 3, công ty này nhận được thông báo của đối tác về việc tàu hàng mang tên Choose Confidence số IMO.
84 treo cờ Barbados đang trên hành trình từ Singapore đến Jeddah, Ả Rập.
Xê Út đã bị trúng tên lửa.
Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 20 thuyền viên và 3 cảnh vệ hộ tống tàu.
Trong đó có 4 thuyền viên người Việt Nam.
Bốn thuyền viên này gồm Đặng Duy Kiên sinh năm 1983, Phạm Văn Thành sinh năm 1985.
Nguyễn Văn Tảo sinh năm 1988, Phùng Văn An sinh năm 1993.
Tàu bị trúng tên lửa ở khu vực mạn trái xuồng cứu sinh, dẫn đến cháy lớn.
Hậu quả ba thuyền viên trên tàu bị thiệt mạng, nhiều người khác bị thương.
Đại phó Đặng Duy Kiên.
Tử vong sau vụ việc, ba thuyền viên người Việt Nam còn lại may mắn thoát nạn.
Sáng ngày 8 tháng 3, toàn bộ thủy thủ đoàn, bao gồm cả những người tử vong.
Đã được đưa vào bờ thuộc nước Djibouti.
Công ty đã làm việc với thuyền viên của mình, nhưng do tình huống bất ngờ.
Nguy hiểm, ba thuyền viên còn sống không kịp mang theo được giấy tờ tùy thân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ hàng hải Hải Phòng.
Cũng đã gửi công văn tới Cục lãnh sự và Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Ai Cập, Cục Hàng hải Việt Nam, Cục Quản lý Lao động nước ngoài.
Đề nghị được hỗ trợ để đưa các thuyền viên trở về an toàn.
Đại diện Cục Hàng hải Việt Nam thông tin, đơn vị đã nhận được văn bản.
Của công ty có thuyền viên gặp nạn.
Cục đang phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Đặc biệt là Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập hỗ trợ đưa các thuyền viên.
Trên tàu True Confidence về nước trong thời gian sớm nhất.
Tàu hàng trên bị Houthi tập kích trên vịnh Aden.
Sáng ngày 8 tháng 3 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc chính thức đưa tàu khách Thăng Long.
với sức chứa hơn 1.000 khách vào khai thác tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Tàu khách cao tốc Thăng Long có tổng cộng 4 tầng, 2 tầng khoang Eco.
Tầng khoang VIP có bố trí một không gian tầng trên cùng dành cho cà phê rooftop.
Tàu có sức chở lên tới 1.017 khách, sử dụng 3 động cơ Rolls-Royce MTU.
Động cơ hàng hải hàng đầu thế giới.
Có tổng công suất đạt 11.580 sức ngựa, tiết kiệm nhiên liệu và thân thiện với môi trường.
Thân tàu được làm bằng hợp kim nhôm đóng tàu, nhập khẩu từ Italy.
Giúp con tàu có thể đạt vận tốc lên đến 30 hải lý trên một giờ.
Theo đại diện chủ đầu tư, tàu cao tốc Thăng Long sở hữu ưu thế an toàn vượt trội.
Với chiều dài lên đến 77,46 mét.
Tuyến hình được thiết kế đặc biệt làm tăng khả năng rẽ sóng, tăng tính ổn định cho tàu.
Kích thước con tàu lớn sẽ giảm tối đa ảnh hưởng lắc dọc so với những con tàu nhỏ hơn.
Tàu Thăng Long đã được thiết kế để phục vụ riêng tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Đây là tuyến có hành trình ra đảo khắc nghiệt và cách xa đất liền.
Cuối bản tin sẽ là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
nên miền Bắc tiếp tục hạ nhiệt.
Nhiệt độ ngày 9 tháng 3 sẽ giao động trong khoảng từ 13 đến 18 độ.
Do đợt này không khí lạnh không mạnh nên rét chủ yếu về đêm và sáng.
Buổi trưa, nhiệt độ đều trên 20 độ, cảm giác chỉ se lạnh.
Từ đêm ngày 8 tháng 3, không khí lạnh tăng cường yếu khiến mưa nhỏ có thể xuất hiện nhiều nơi tại Bắc Bộ.
Cuối tuần này, khu vực duy trì mức nhiệt thấp kèm với độ ẩm cao, mưa phùn, mưa nhỏ tái diễn.
Từ Thanh Hóa, Huế, nhiệt độ cao nhất là 21 độ.
Khu vực Tây Nguyên nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất là 34 độ.
Nắng nóng thu hẹp dần ở khu vực Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiệt độ cao nhất là 35 độ.
Dự báo thời tiết ngày 9 tháng 3 các vùng trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Riêng khu Tây Bắc trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 14 mười bảy độ, có nơi trên 13 độ.
Nhiệt độ cao nhất 19 hai mươi hai độ, riêng Lai Châu, Điện Biên 24 hai mươi bảy độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 15 mười tám độ.
vùng núi 12 mười năm độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất 20 hai mươi ba độ.
Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rải rác.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ 18 hai mươi một độ.
Nhiệt độ cao nhất 21 hai mươi bốn độ.
Phía Nam có nơi trên 24 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, đêm có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ.
Nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ.
Phía Nam có nơi trên 31 độ.
Tây Nguyên có mây, đêm có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 35 độ.
Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trời rét, nhiệt độ thấp nhất 16 mười tám độ.
Nhiệt độ cao nhất 21 hai mươi ba độ.
Hướng tới kỷ niệm 114 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
và Ngày Quốc tế Hạnh phúc 20 tháng 3.
Tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam diễn ra triển lãm ảnh Mẹ yêu con.
Những khoảnh khắc cảm xúc về tình mẹ đã được Lê Bích đóng băng.
Trong 30 tác phẩm ảnh tại triển lãm Mẹ yêu con.
Đây cũng là ngầm ý của anh gửi tới nữ giới với thông điệp yêu thương.
Tình mẫu tử luôn là nguồn cảm hứng bất tận được nhiều nghệ sĩ thể hiện.
Và nhiếp ảnh là một ngôn ngữ đặc biệt.
Bức ảnh là khoảnh khắc của mẹ và con.
Rất đời thường nhưng ấm áp, yêu thương, được nhiếp ảnh gia Lê Bích ghi lại.
Người xem bắt gặp câu chuyện về tình mẫu tử từ những bản làng xa xôi.
Nơi dẻo núi cao mở sương đến miền đồng bằng.
Đó là những khoảnh khắc tự nhiên của người mẹ.
và những đứa con trong lao động, vui chơi, nghỉ ngơi.
Nhiếp ảnh gia Lê Bích đã đi khắp các tỉnh miền núi phía Bắc, miền Trung.
Cùng với chiếc máy ảnh để gặp gỡ, trò chuyện.
Và chụp lại những phút giây đầy cảm xúc chân thực.
Như thước phim sống động về câu chuyện bình dị của mẹ và con.
Nhiếp ảnh gia Lê Bích cho biết.
Năm 2005, khi lần đầu tiên thực hiện bức ảnh trên lưng mẹ.
Anh đã có một cảm xúc đặc biệt về tình mẫu tử.
Hình ảnh em bé dân tộc Mông ngủ ngon trên lưng của người mẹ.
Đã chạm đến trái tim của anh.
Sau đó, anh quyết định bắt đầu hành trình khám phá.
Những cung bậc cảm xúc khác nhau về tình mẫu tử.
Mới đây, 10 chiếc nón lá truyền thống được ba cô giáo thổi hồn.
Lên bằng các địa danh nổi tiếng của tỉnh Nghệ An.
Góp phần chia sẻ hình ảnh đẹp của đất và người xứ Nghệ đến với mọi miền Tổ quốc. Đầu tháng 3 năm.
đến với mọi miền tổ quốc

Về các địa chỉ đỏ, sinh hoạt báo cáo viên.
Câu lạc bộ lý luận trẻ cấp tỉnh.
Tại hai tỉnh Điện Biên và Hưng Yên.
Chương trình được tổ chức nhằm góp phần giáo dục truyền thống cách mạng.
Tinh thần yêu nước cho đội ngũ cán bộ đoàn, đoàn viên thanh niên.
Được biết, 10 chiếc nón lá có vẽ hình các địa danh nổi bật của Nghệ An.
Được ba cô giáo dạy mỹ thuật gồm.
Cô Lê Trà Giang, giáo viên mỹ thuật trường Trung học cơ sở Hưng Bình.
Cô Đinh Thị Nhàn, giáo viên mỹ thuật, trường phổ thông trung học sư phạm Đại học Vinh.
Và cô Nguyễn Thị Vân, giáo viên mỹ thuật trường tiểu học Nghi Đức vẽ.
Và tặng trước khi đoàn công tác hành trình về với các địa chỉ đỏ.
Chủ đề được chọn để vẽ lên 10 nón lá là 10 địa danh đặc biệt gắn liền với con người xứ Nghệ gồm.
Làng sen quê Bác, Hoa sen xứ Nghệ, sông Lam núi Hồng, đảo chè huyện Thanh Trương.
Rừng Sơn Lẻ Tương Dương, rừng Mận, đào Lý Sơn, cột mốc biên giới Việt Lào.
Cổng làng Vinh, cánh đồng hoa hướng dương.
Đây cũng là những hoạt động trong cuộc thi vẽ tranh tự hào giải non sông do tỉnh đoàn Nghệ An tổ chức.
Các cô giáo cho hay, mất khoảng một tháng, cả ba cô mới vẽ xong 10 chiếc nón lá.
Từ việc lên ý tưởng đến vẽ phác họa và cuối cùng là vẽ lên nón thành phẩm.
Khó nhất là vẽ địa danh vì còn phải tìm địa danh nào nổi bật rồi lồng ghép vào.
Ngoài ra, việc vẽ lên nón khó hơn vẽ trên giấy.
Vì nón là hình chóp, người vẽ phải hình dung được không gian 3D và cũng khó thể hiện.
Khi vẽ phải bố trí làm sao cho bố cục hợp lý, để khi mọi người nhìn vào.
Phải nhận ra đó là địa danh nào, ở đâu.
Được biết, trong cuộc triển lãm tranh Tự hào một dải non sông.
tại chương trình lễ khởi động tháng thanh niên năm hai nghìn mười năm
hai mươi bốn do Trung ương Đoàn tổ chức tại khu di tích lịch sử Truông Bồn, Đô Lương, Nghệ An.
Vào cuối tháng 2 vừa qua. Có nhiều bức tranh triển lãm do nhóm của cô Vân vẽ.
Những chiếc nón lá với 10 địa danh nổi bật của Nghệ An sau khi hoàn thiện.
Sẽ được các cán bộ đoàn đưa về muôn phương, góp phần chia sẻ hình ảnh đẹp.
Của mảnh đất ân tình xứ Nghệ đến mọi miền Tổ quốc.
Tỉnh đoàn Nghệ An nằm trong tốp đầu cuộc vận động tự hào một giải non sông.
Do Trung ương Đoàn tổ chức.
Trong thời gian qua, các cấp bộ đoàn trong toàn tỉnh đã có nhiều hoạt động.
Mô hình, cách làm ý nghĩa và sáng tạo nhằm lan tỏa lòng yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc trong đoàn viên thanh niên.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có 11.362 bản đồ.
Bản đồ đã được treo, trao tặng, 8.563 số phòng học đã treo bản đồ.
78 trường học, liên đội hưởng ứng, 1.165 đoàn cơ sở, chi đoàn cơ sở hưởng ứng, 12.695 đoàn viên thanh thiếu nhi tham gia xếp hình bản đồ. Xin chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý. Thưa quý vị, dự án mở rộng đường Âu Cơ Nghi Tàm, Hà Nội được thực hiện từ tháng 6 năm 2020, theo kế hoạch hoàn thành vào năm 2021. Song đến nay, dự án mới đạt khoảng 80% khối lượng, dự kiến về đích vào tháng 6 tới đây. Dự án mở rộng đường Âu Cơ Nghi.
mười hai sáu trăm chín mươi năm đoàn viên thanh thiếu nhi
Tân dài 3,7 km thuộc dự án xây dựng cầu vượt nút giao đường An Dương Thanh Niên giai đoạn 2 có.
Tổng mức đầu tư 815 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội làm chủ đầu tư.
Dự án được thực hiện từ tháng 6 năm 2020 theo kế hoạch hoàn thành năm 2021.
Do phải điều chỉnh lại thiết kế, phương án thi công, dịch COVID-19 bùng phát khiến dự án chậm tiến độ.
Dự án đến nay đạt khoảng 80% khối lượng, dự kiến về đích vào tháng 6.
Ngày 7 tháng 3, các loại máy móc hạng nặng cùng công nhân tích cực làm việc để sớm hoàn thành dự án.
Dự án chia làm 4 đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến Xuân Diệu, từ Xuân Diệu đến ngõ 124 Âu Cơ.
Từ ngõ 124 Âu Cơ đến nút giao Lạc Long Quân và từ nút giao Lạc Long Quân đến nút giao cầu Nhật Tân.
Hiện một phần đầu của đường Âu Cơ đã thi công xong hạng mục tường chắn đê trải nhựa mặt đường.
Một số đoạn trên đường Âu Cơ đang được cắt hạ và chia mặt đường ở hai độ cao khác nhau.
Đường gom dân sinh được xây tường chắn tại vị trí giải phân cách giữa mặt đường chính để xử lý chênh cao độ giữa hai làn.
Máy móc cùng công nhân rút cọc chắn giữa đường gom dân sinh và đường chính.
Đoạn đê mới bằng bê tông sau khi hoàn thành cao 2,4 mét.
Những đoạn này xây dựng tường chắn tại nơi tiếp giáp đường chính với đường dân sinh, đảm bảo kết nối với các nhánh rẽ thuận lợi an toàn.
Do lưu lượng phương tiện lưu thông đông, xe tải đi lại nhiều khiến bụi bay mù mịt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống người dân hai bên đường.
Trước đó, trả lời chất vấn của đại biểu quận Tây Hồ về tiến độ dự án mở rộng đường Âu Cơ.
Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội Nguyễn Chí Cường cam kết đến tháng 6 sẽ thông xe kỹ thuật toàn tuyến.
Tối ngày 7 tháng 3, chương trình khai mạc lễ hội áo dài diễn ra đã nhận được sự quan tâm của người dân và du khách.
Đêm khai mạc gây ấn tượng với màn trình diễn 800 mẫu áo dài được chế tác công phu từ 30 nhà thiết kế nổi tiếng.
Chương trình khai mạc lễ hội áo dài diễn ra từ 19 h đến 21 h tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong buổi lễ khai mạc, ban tổ chức thông báo, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh vừa đón nhận kỷ lục Việt Nam là lễ hội quảng bá áo dài Việt Nam được tổ chức thường niên liên tục nhiều nhất.
Điểm nhấn của đêm sự kiện là màn trình diễn các bộ sưu tập 800 mẫu áo dài nổi bật được chế tác công phu, tài hoa từ bàn tay khéo léo và sáng tạo của 30 nhà thiết kế áo dài nổi tiếng.
Tiết mục đã thu hút sự quan tâm và chú ý của người dân và du khách.
Màn trình diễn có sự đồng hành của 22 văn nghệ sĩ, người nổi tiếng, các hoa hậu, á hậu, với vai trò đại sứ hình ảnh cho lễ hội.
Tiết mục không chỉ mang đậm niềm tự hào dân tộc mà còn góp phần giữ gìn tinh hoa văn hóa Việt Nam.
Đặc biệt, tiết mục biểu diễn trang phục áo dài, nét đẹp áo dài Việt do các tổng lãnh sự nữ và phu nhân tổng lãnh sự trình diễn.
Không chỉ góp phần thắt chặt tình hợp tác hữu nghị giữa các quốc gia, mà còn lan tỏa nét đẹp áo dài đến bạn bè quốc tế.
Lễ hội áo dài năm nay có nhiều điểm mới, không gian triển lãm và nhiều hoạt động tương tác với chiếc áo dài được mở ra.
Sự kiện lễ hội áo dài được mở rộng quy mô với chuỗi hoạt động hấp dẫn, mang tính trải nghiệm cao nhằm tiếp tục đưa lễ hội trở thành sản phẩm du lịch thu hút du khách.
Các hoạt động chính của lễ hội áo dài Tp HCM lần thứ 10 năm 2024 sẽ kể câu chuyện về chiếc áo dài dành cho mọi giới tính, mọi độ tuổi và phù hợp với nhiều môi trường hoàn cảnh.
Lễ hội áo dài diễn ra từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3 năm 2024 với nhiều hoạt động đặc sắc, nổi bật tại các địa điểm: Công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đường đi bộ Nguyễn Huệ, công viên Lam Sơn, nhà văn hóa thanh niên, bảo tàng áo dài.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.